Mực nước tại nhiều con sông ở Vương quốc Anh hôm qua đã dâng lên mức cao kỷ lục.
Sau khi trận bão mạnh thứ hai tên là Dennis đổ bộ vào nước này chỉ trong vòng một tuần qua.
Tại sông Wye, đoạn chảy qua thị trấn Monmouth ở xứ Wales, mực nước đã dâng cao 7 mét.
Cao hơn mức kỷ lục hồi năm 2002, khiến cầu bắc qua sông bị đóng lại vì lý do an toàn.
Trước đó, bão Dennis với sức gió lên tới 140 km một giờ.
Cùng với lượng mưa tương đương một tháng trút xuống chỉ trong vòng 48 giờ.
Tại nhiều vùng ở nước Anh đã khiến các nhà chức trách phải ban bố cảnh báo nguy hiểm tới tính mạng.
Cho đến nay, đã có 400 ngôi làng ở vùng England bị ngập lụt.
Trong khi ít nhất 1.000 nhân viên cứu hộ đang nỗ lực hỗ trợ những người dân bị ảnh hưởng.
Tình trạng này có thể còn kéo dài do 600 cảnh báo và báo động lũ lụt trên khắp nước Anh vẫn chưa được dỡ bỏ.
Ngoài ra, bão Denis cũng gây hậu quả nghiêm trọng tại Pháp.
Với 20.000 người ở khu vực Tây Bắc bị rơi vào cảnh mất điện.